Thưa quý vị, cũng trong sáng nay, các huyện, thành phố thuộc tỉnh Bắc Giang đã trang trọng tổ chức lễ giao nhận quân năm 2023.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự lễ giao nhận quân tại huyện Lục Nam.
Năm 2023, tỉnh Bắc Giang đã tuyển chọn được 2.833 công dân nhập ngũ.
Trong đó có 285 công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm 2023.
Tại các đơn vị Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an và Công an tỉnh Bắc Giang.
Trong số 285 công dân tỉnh Bắc Giang thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm 2023.
Có 17 công dân có trình độ đại học, 6 công dân có trình độ cao đẳng, 13 công dân trình độ trung cấp.
Đảng viên. Riêng huyện Lục Nam được giao tuyển chọn và gọi 403 công dân nhập ngũ.
Trong số công dân thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân là 32.
Trong đó, số công dân thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân là 32.
Sau các nghi thức của buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và các lãnh đạo tỉnh Bắc Giang.
Huyện Lục Nam đã tặng hoa động viên các tân binh, bày tỏ mong muốn các tân binh tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng.
Nỗ lực học tập, rèn luyện, chấp hành tốt kỷ luật và nhanh chóng hòa nhập trong môi trường quân đội, công an.